Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một số vụ giết và cướp xe ôm.
Các đối tượng gây án đã bị lực lượng công an truy bắt và xử lý.
Nhưng qua các vụ án này, có thể thấy là những người hành nghề xe ôm cần phải hết sức cảnh giác.
Trước loại tội phạm nguy hiểm này bởi chúng có thể ra tay sát hại để cướp tài sản bất cứ lúc nào.
Đây là hiện trường vụ giết người cướp xe ôm vừa xảy ra ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Đông, 55 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, lên thành phố Buôn Ma Thuột hành nghề xe ôm.
Thủ phạm là Lê Văn Thành, 24 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, đã bị công an bắt giữ sau 10 giờ gây án.
nạn nhân là ông nguyễn văn đông năm mươi năm tuổi trú tại huyện crong anna lên thành phố bôn mà thuột đã bị công an bắt giữ sau mười giờ gây án

Giết cướp xe ôm là một loại tội phạm đặc biệt nghiêm trọng, gây hậu quả lớn, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Do đó người dân, đặc biệt là các bác tài xe ôm cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Những phương thức thủ đoạn của đối tượng cướp xe ôm vẫn là chuẩn bị sẵn hung khí, đeo túi khách giả dạng khách, thuê xe ôm vào ban đêm đến tuyến đường vắng để gây án.
Đối với tài xế xe ôm, trên đường đi nếu thấy bất thường thì cần từ chối không tiếp tục chở khách nữa.
Khi cảm thấy bất an thì cần báo tin cho người thân hoặc cơ quan chức năng để được hướng dẫn cách xử lý và can thiệp kịp thời, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.